Sau 22 ngày thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, tại Cần Thơ, các trung tâm thương mại, cửa hàng kinh doanh ăn uống mở cửa hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, theo công văn số 1205 của Ủy ban Nhân dân thành phố, vẫn còn nhiều dịch vụ các hoạt động văn hóa giải trí công cộng tiếp tục tạm dừng hoạt động.
Quận Ninh Kiều hiện có trên 1.500 hộ kinh doanh cá thể, trong đó hộ kinh doanh quán ăn và quán cà phê chiếm khoảng 40%.
Sau thời gian cách ly xã hội, các hộ kinh doanh được mở cửa, hoạt động trở lại đều bày tỏ vui mừng, phấn khởi.

Thưa vài cái bàn chứ như không có bắt như trước nữa, bắt dài như trước nữa. Bán thì cũng khoảng 10 người trở lại chứ không dám bán nhiều. Như là dịch bệnh á, mình nên tránh, phòng tránh á, như là ngừa bệnh hơn trị bệnh mà, mình tránh thì nó tốt cho mình cho người ta nữa.
Tuy nhiên, theo tinh thần công văn số 1205 của Ủy ban nhân dân thành phố, các cơ sở hộ kinh doanh được phép hoạt động phải tiếp tục biện pháp phòng ngừa.
Luôn chuẩn bị sẵn dung dịch, xà bông sát khuẩn, tránh tụ tập đông người.
Chủ các hàng quán khuyến khích khách hàng mua về thay vì dùng tại chỗ.
Còn về đối với địa phương đó thì tăng cường cái công tác là kiểm tra, rà soát và cũng nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Có thể là chúng ta cho các hộ kinh doanh là cam kết thực hiện cái chỉ thị 15.
Để mà khi kinh doanh trở lại đảm bảo cái vấn đề mà chúng ta cũng còn phòng chống dịch đảm bảo theo đúng quy định.
Tránh để cái tình trạng là lơ là mất chủ quan dẫn đến cái tình hình dịch bệnh nó quay lại trở lại thì rất là phức tạp.
Theo đó, các loại hình.
Kinh doanh không thiết yếu như vũ trường, karaoke, bar, nhà hàng, quán ăn có phục vụ bia rượu tại chỗ.
Các hoạt động văn hóa giải trí công cộng, các cơ sở làm đẹp, massage sẽ tiếp tục dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.